chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư Hà Nội bày tỏ sự đau xót cháu bé và cho rằng việc bỏ quên trẻ mầm non trên xe dẫn đến tử vong là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Dù nguyên nhân nào, lỗi vô ý của ai đi nữa, hành vi này có thể xử lý hình sự đối với những người có liên quan.
Do đó, cơ quan điều tra sẽ làm rõ nguyên nhân cháu bé tử vong, xem xét trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hoạt động của trường mầm non có giấy phép hay không, có tuân thủ các quy định của pháp luật về việc đảm bảo an toàn trong quá trình đưa đón học sinh hay không.
Trách nhiệm của những người đưa đón quản lý giáo dục cũng sẽ được làm rõ.
Đồng thời, cơ quan điều tra sẽ làm rõ việc đưa đón học sinh do nhà trường tổ chức hay thuê đơn vị dịch vụ, quy trình đưa đón học sinh được quy định và tổ chức thực hiện như thế nào.
Trách nhiệm đón và trả học sinh trong ngày xảy ra sự việc thuộc về những cá nhân nào?
Cùng với đó, lái xe, phụ xe, giáo viên quản lý lớp có trách nhiệm như thế nào?
Đối với việc đưa đón học sinh. Những người này đã thực hiện nhiệm vụ như thế nào, vì sao lại bỏ quên cháu bé ở trên xe?
Và khi phát hiện cháu bé không đến lớp, giáo viên có biết hay không, có báo cho nhà trường và phụ huynh hay không?
Người đưa đón các cháu trên xe ô tô có đếm khi các cháu lên xuống xe và có bàn giao cho nhà trường hay không cũng cần được làm rõ.
Ngoài ra cũng cần làm rõ nguyên nhân cháu bé tử vong là gì, có phải là suy kiệt khi bị bỏ quên trên xe hay không.
Đó là những vấn đề quan trọng để xác định nguyên nhân sự việc, xác định hậu quả sự việc.
Làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan theo quy định của pháp luật.
Luật sư Cường cho rằng, cơ quan chức năng có thể tạm đình chỉ hoạt động của cơ sở giáo dục mầm non này cho đến khi đánh giá được sự việc.
Làm rõ được vai trò trách nhiệm và yếu tố an toàn. Khi đó trường mới được mở trở lại.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy cháu bé tử vong do nguyên nhân từ việc cháu bé bị bỏ quên trên xe ô tô.
Đồng thời xác định được lỗi cụ thể của người phụ trách đưa đón, của lái xe, của giáo viên hoặc của những người có trách nhiệm trong việc đưa đón cháu bé.
Cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với những người vi phạm về tội vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc hành chính.
Quy tắc nghề nghiệp theo Điều 129 Bộ Luật Hình sự.
Trường hợp nhiều người cùng có lỗi dẫn đến cháu bé tử vong đều có thể bị xử lý về tội vô ý làm chết người.
Hoặc tội vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc hành chính.
Quy tắc nghề nghiệp và có thể xử lý người quản lý về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Luật sư Cường nêu ý kiến, xử lý ai, về tội danh nào sẽ phụ thuộc vào quy định về trách nhiệm và thực tế thực hiện nhiệm vụ.
Đồng thời căn cứ vào các dấu hiệu cấu thành tội phạm của các tội danh có liên quan nêu trên.
Có thể thấy rằng, việc đưa đón học sinh là một quá trình đòi hỏi phải có quy tắc đảm bảo an toàn.
Người thực hiện việc đưa đón học sinh phải là những người có trình độ kỹ năng chuyên môn tốt.
Có trách nhiệm và tuân thủ các quy tắc đảm bảo an toàn, có người giám sát.
Chỉ cần thiếu trách nhiệm trong việc xây dựng quy trình đưa đón học sinh.
Tổ chức thực hiện việc đưa đón học sinh hoặc người được giao quản lý việc đưa đón học sinh tắc trách.
Thiếu trách nhiệm, không tuân thủ quy trình đưa đón học sinh là có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Bởi vậy, để giảm thiểu những vụ việc đau lòng, các cơ quan giáo dục cần phải có quy trình đưa đón học sinh khoa học, hợp lý.
Phải tổ chức tập huấn cho những người tham gia đưa đón học sinh, lựa chọn những người đưa đón học sinh có trách nhiệm.
Có uy tín, có đạo đức và cần phải giám sát hoạt động này qua nhiều khâu.
Trách nhiệm của nhiều người để tránh những sai sót bất cẩn có thể xảy ra.
Bảo vệ trẻ em không chỉ là trách nhiệm của các bậc phụ huynh làm cha làm mẹ, của thầy cô giáo.
Mà là trách nhiệm của tất cả mọi người, đặc biệt là những người đưa đón, chăm sóc học sinh.
Cần xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm, tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Tăng cường các hoạt động thanh tra kiểm tra để kịp thời phát hiện ra những lỗi trong quy trình.
Lỗi phương tiện hoặc trách nhiệm trong việc tổ chức thực hiện việc đưa đón học sinh.
Liên quan đến vụ việc, tối 29 tháng 5, Công an tỉnh Thái Bình cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vô ý làm chết người, quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự để điều tra làm rõ vụ án.
Trước đó như đã đưa tin, khoảng 18 giờ ngày 29.
Tháng 5, Công an thành phố Thái Bình tiếp nhận tin báo của anh TDA sinh năm 2004.
Trú tại xã Dũng Nghĩa, huyện Vũ Thư về việc cháu TGH sinh ngày 20 tháng 9 năm 2019.
Là học sinh lớp 4 tuổi trường mầm non Hồng Nhung, địa chỉ tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân thành phố.
Lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Công an thành phố phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định.
Bước đầu xác định khoảng 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, anh NVL, sinh năm 1965.
Trú tại phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, điều khiển xe ô tô 29 chỗ.
Cùng một giáo viên trường mầm non Hồng Nhung đón cháu Hát và 9 học sinh khác đi học.
Khi đến trường, anh L mở cửa xe ô tô cho giáo viên và các học sinh tự đi vào lớp.
Sau đó điều khiển xe ô tô đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Khi vào lớp, giáo viên lớp có chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi.
Quản lý thì phát hiện vắng cháu Hát nhưng không thông báo cho gia đình.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, anh TDA là cậu ruột của cháu đến đón và phát hiện sự việc.
Cháu Hát bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường, dẫn đến tử vong.
Một nhân chứng có mặt tại hiện trường chia sẻ, cháu bé bị bỏ quên trên xe từ sáng ngày 29 tháng 5.
Đến chiều phụ huynh đến đón nhưng không thấy con đâu, lúc này mới tá hỏa cùng các cô giáo và nhà trường đi tìm.
Theo lời của nhân chứng, tại thời điểm phát hiện cháu bé, mọi người đã đập cửa xe ô tô đưa đón.
Đưa cháu đi viện cấp cứu lúc hơn 18 giờ cùng ngày. Tuy nhiên, cháu đã không qua khỏi.
Ngay trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án vô ý làm chết người.
Quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự để điều tra làm rõ vụ án.
Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành chức năng đã kịp thời phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền cơ sở tổ chức thăm hỏi, động viên gia đình cháu Hát, đồng thời có văn bản chỉ đạo.
Chấn chỉnh hoạt động đưa đón quản lý trẻ của các trường mầm non trên địa bàn tỉnh.
Đến 23 giờ đêm, ngày 29 tháng 5, công tác khám nghiệm hiện trường đã hoàn tất.
Cháu bé đã được đưa từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình về nhà tang lễ thành phố Thái Bình để tổ chức tang lễ theo phong tục địa phương.
Có mặt tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình vào đêm muộn, một người thân của nạn nhân chia sẻ, hoàn cảnh của bé Hát rất đáng thương khi không ở cùng bố mẹ.
Bé sống với bà ở huyện Vũ Thư. Sáng bé đi học còn vui vẻ, chiều cậu đến đón, bé đã gặp nạn.
Giá như cô giáo không thấy trẻ vào lớp, gọi báo cho gia đình để kịp thời phát hiện vụ việc thì nào đâu đến nỗi.
Ngay sau vụ việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình giao cho Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình phối hợp với lực lượng chức năng.
Làm rõ trách nhiệm của nhà trường, quy chế đưa đón học sinh và giấy phép hoạt động của đơn vị.
Đồng thời, các sở ngành và địa phương tổ chức thăm hỏi, động viên gia đình nạn nhân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành ngay văn bản chấn chỉnh hoạt động của các trường mầm non.
Đặc biệt là việc đưa đón trẻ, đảm bảo môi trường an toàn cho trẻ đến trường.
Thưa quý vị, thực tế cho thấy đây không phải là lần đầu tiên xảy ra vụ việc trẻ bị bỏ quên trên xe ô tô dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Đơn cử có thể kể đến vụ việc bé trai bị bỏ quên trên xe đưa đón ở trường tại Bắc Ninh xảy ra vào năm 2019.
Hay vụ việc bé trai trường Gateway tử vong do bị bỏ quên trên xe đưa đón xảy ra năm 2020.
Có thể khẳng định đây là hậu quả của việc làm ăn tắc trách, thiếu trách nhiệm của những người phụ trách công việc đưa đón học sinh và cả giáo viên chủ nhiệm.
Vụ việc ở Thái Bình lần này một lần nữa là hồi chuông cảnh tỉnh cho nhiều trường học.
Cũng như các bậc phụ huynh khi đăng ký cho con đi xe đưa đón của nhà trường.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.